Bản tin tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Na Uy thông báo phạt tập đoàn Meta khoản tiền trị giá 1 triệu crown, khoảng 98.000 đô la Mỹ, do những vi phạm về quyền riêng tư.
Trước đó, cơ quan bảo vệ dữ liệu của Na Uy Datatilsynet từng thông báo rằng tập đoàn chủ quản của mạng xã hội Facebook sẽ bị phạt nếu các vấn đề liên quan đến quyền riêng tư không được xử lý.
Thông báo của Datatilsynet cho biết thêm rằng Meta không được phép thu thập dữ liệu của người dùng ở Na Uy, ví dụ như vị trí thực tế của người dùng, và sử dụng dữ liệu đó cho mục đích quảng cáo.
Hiện Meta chưa đưa ra bình luận chính thức nào. Khoản phạt này sẽ có hiệu lực tới tháng 11 và Datatilsynet có thể đưa vụ việc lên Ủy ban Bảo vệ Dữ liệu châu Âu.
Theo giới quan sát, động thái này có thể mở rộng vụ việc của Meta sang toàn châu.
tuy nhiên data tinsinet hiện chưa đưa ra quyết định
Sinet hiện chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Tuần trước, Meta thông báo kế hoạch đề nghị sự cho phép của người dùng ở Liên minh châu Âu trước khi để các doanh nghiệp nhắm mục tiêu quảng cáo dựa trên những gì họ xem trên các mạng xã hội của tập đoàn này, ví dụ như Facebook hay Instagram.